Thưa quý vị, trước diễn biến mưa lũ phức tạp như hiện nay, Bộ Công an vừa có công điện gửi công an các đơn vị địa phương.
Về việc tập trung ứng phó và khắc phục hậu quả mưa lũ.
Lãnh đạo Bộ Công an yêu cầu thủ trưởng công an các đơn vị địa phương tập trung chỉ đạo.
Triển khai tổ chức thực hiện nghiêm túc các công điện của Thủ tướng Chính phủ.
Chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Bộ Công an và chính quyền địa phương về công tác ứng phó thiên tai.
Kịp thời ứng phó, phát hiện, xử lý các hành vi lợi dụng thiên tai, vi phạm pháp luật.
Bảo đảm tốt công tác an ninh trật tự tại cơ sở, đảm bảo an toàn.
Nhất là đảm bảo an toàn cho học sinh tại các khu vực bị ngập lụt nguy hiểm.
Thực hiện tốt công tác bốn tại chỗ, đồng thời hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả mưa lũ.
Ngay sau khi nước rút, cũng như hỗ trợ lương thực thực phẩm.
Nhu yếu phẩm cho các hộ dân có nguy cơ bị thiếu đói, kiên quyết không để người dân nào bị thiếu đói.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hưng Yên vừa phối hợp với Công an phường An Tảo.
Thành phố Hưng Yên bắt giữ hai đối tượng gồm Hà Văn Hành quê tỉnh Lạng Sơn.
Quê tỉnh Sơn La và Lý Văn Niệm, quê tỉnh Lạng Sơn, khi đang vận chuyển trái phép 10 bánh heroin.
Vào sáng 21 tháng 9, tại khu vực đường Nguyễn Văn Linh thuộc phường An Tảo, thành phố Hưng Yên.
Lực lượng công an đã bắt giữ hai đối tượng trên, thu giữ tại chỗ một bao tải dứa chứa 10 bánh chất bột màu trắng.
Cùng với một số vật chứng khác. Qua giám định, số chất bột màu trắng trên là heroin có khối lượng gần 3,5 kg.
Hành và Niệm khai nhận mua số ma túy trên về để bán.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với hai đối tượng và đang tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án.
Tại tỉnh Quảng Trị, Công an huyện Đắk Rông vừa thực hiện lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Hồ Văn Hoàn.
Trú tại huyện Đắk Rông về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào tối ngày 26 tháng 9, lực lượng chức năng tuần tra kiểm soát trên quốc lộ 9, đoạn thuộc địa phận thị trấn Krông Klang.
Huyện Đắk Rông thì phát hiện xe mô tô do Hoàn điều khiển chạy với tốc độ cao, có nhiều biểu hiện vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Nên ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
Tuy nhiên, Hoàn đã điều khiển xe tăng ga bỏ chạy và tông thẳng vào người đại úy Hồ Văn Huỳnh.
Sau khi vụ việc xảy ra, tổ công tác đã kịp thời giữ người và phương tiện vi phạm, đồng thời đưa đồng chí Huỳnh đi cấp cứu.
Sau 48 giờ đồng hồ gây án nhưng không thành, đối tượng có hành vi cướp ngân hàng tại phòng giao dịch khu công nghiệp Mỹ Tho.
Ngân hàng Agribank xã Trung An, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Đó là Võ Thanh Hòa là người địa phương.
Bước đầu Hòa thừa nhận vào ngày 25 tháng 9 đã đến địa chỉ trên, sử dụng súng tự chế uy hiếp buộc nhân viên bỏ tiền vào ba lô.
Tuy nhiên, nhân viên ngân hàng đã bấm chuông báo động nên đối tượng bỏ chạy.
Hòa là đối tượng có một tiền án về tội cố ý gây thương tích và đang thuộc diện quản lý của xã vì nghiện ma túy.
Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Tháp vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với hai bị can là Nguyễn Tuấn Kiệt.
Sinh năm 2006 và Trung Vĩnh Tài, sinh năm 2006, cùng ngụ tại huyện Cao Lãnh về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó, vào ngày 16 tháng 8 năm 2023, tổ tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp đến đường Nguyễn Huệ thuộc phường 1.
Thì phát hiện Phạm Lê Lợi, sinh năm 2005, ngụ xã Phong Mỹ, huyện Cao Lãnh, điều khiển xe mô tô chở Kiệt và Tài.
Có dấu hiệu vi phạm lỗi chở quá số người quy định.
Tổ tuần tra đã ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra, nhưng Lợi không chấp hành và điều khiển xe bỏ chạy.
Khi đến đoạn đường Điện Biên Phủ, phường Mỹ Phú, thành phố Cao Lãnh, Kiệt dùng dao tự chế chém trúng vào người.
Và gây thương tích cho một đồng chí cảnh sát giao thông.
Sau đó, Kiệt và Lợi tiếp tục dùng mũ bảo hiểm đang đội trên đầu ném vào người đồng chí Ca.
Rồi điều khiển xe bỏ chạy về hướng cầu Quảng Khánh.
Đến khu vực trước trường tiểu học Mỹ Trà thuộc ấp 1, xã Mỹ Trà, thành phố Cao Lãnh.
Thì Lợi mất lái, va chạm vào thêm nhà người dân, làm xe và cả ba đối tượng ngã.
Sau cú va chạm, Lợi tử vong tại hiện trường, Kiệt và Tài bị thương.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an thông tin, đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 6.
Của phòng hướng dẫn tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ đã làm việc đối với các tài xế lái xe tải lùi.
Trên đường cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây bị camera an ninh ghi lại vào chiều ngày 27 tháng.
Dù đang trên tuyến cao tốc cho phép các loại xe ô tô chạy với tốc độ tối đa 120 km một giờ.
Thế nhưng tài xế xe tải đã bất chấp nguy hiểm của bản thân mình là những xe khác lưu thông phía sau.
Cho xe đi lùi để vào đường rẽ ra khỏi cao tốc. Đáng nói hơn, tài xế xe tải hiểu rõ sự nguy hiểm.
Và vi phạm nên đã sử dụng miếng vải che biển kiểm soát nhằm tránh bị cảnh sát giao thông xử lý.
Tuy nhiên hành động này đã bị phát hiện và xử lý.
Đại diện đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc 6 cho biết, xe tải biển kiểm soát 50H 205.
Chạy trên cao tốc tp hcm Long Thành Dầu Giây hướng từ tp hcm đi Đồng Nai.
Khi đến km 23, chiếc xe này dừng lại, hai người trên xe bước xuống và dùng giẻ lau để che biển số.
Sau đó chiếc xe đi lùi trên cao tốc để hướng về đường ra quốc lộ 51.
Tổ tuần tra đã lập biên bản với hai lỗi: lùi xe trên đường cao tốc và điều khiển xe gắn biển số bị che lấp.
Trong cùng ngày, đơn vị này liên tục phát hiện chiếc xe container đi lùi trên cao tốc và lập biên bản lỗi lùi xe trên cao tốc.
Theo quy định, lỗi lùi xe trên cao tốc sẽ bị phạt tiền từ 16 đến 18 triệu đồng, tước giấy phép lái xe từ 5 đến 7 tháng.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Gia Lai đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Rola Thi, còn gọi là Ama Philip.
Sinh năm 1980, chú xã Gia Lai, huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai về tội phá hoại chính sách đoàn kết.
Theo cáo trạng, từ năm 2008 đến tháng 12 năm 2022, bị cáo Rolanthi đã nghe sự chỉ đạo xúi giục của các đối tượng Phun Rô.
Lưu vong ở nước ngoài, lén lút tuyên truyền cho nhiều người đồng bào dân tộc thiểu số ở xã Iaglai, huyện Chư Sê.
Rolanthi đã lôi kéo xúi giục một số người tham gia và hình thành bộ khung, phân công các chức danh.
Từng bộ khung ở cấp làng với mục đích gây chia rẽ khối đoàn kết dân tộc, chống lại nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Hành vi của Thi bị cơ quan công an phát hiện.
Ngày 19 tháng 12 năm 2022, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh khởi tố bắt tạm giam để điều tra hắn về tội danh trên.
Tại phiên tòa, Rolati thành khẩn khai báo thừa nhận hành vi phạm tội.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Rathi 8 năm tù về tội phá hoại chính sách đoàn kết và quản chế 3 năm tại địa phương.
Thưa quý vị, lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản, Nguyễn Đỗ Thúy Anh, nguyên kế toán.
Trưởng bộ phận hành chính Tổng cục Tổng hợp chi nhánh Văn phòng đăng ký đất đai huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước vừa bị bắt giữ.
Theo thông tin từ cơ quan công an, từ ngày 1 tháng 1 đến ngày 15 tháng 10 năm 2022, trước phản ánh của người dân về tình trạng đi làm thủ tục đất đai.
Như tách, cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất gặp nhiêu khê vất vả tại bộ phận một.
Cửa chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Lộc Ninh.
Mặt khác, tại đây xuất hiện nhiều người làm dịch vụ nhanh chóng, được người dân gọi là cò dịch vụ, cò pháp lý.
Ra giá từ chục triệu đến hàng chục triệu đồng.
Sở Tài nguyên Môi trường, Văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Bình Phước đã ra quyết định tạm đình chỉ 7 cán bộ viên chức.
Nhân viên của chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Lộc Ninh để các cơ quan chức năng điều tra xác minh làm rõ.
Đến ngày mười tháng 6 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lộc Ninh ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Sau quá trình tích cực vào cuộc điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lộc Ninh kết luận bị can Nguyễn Đỗ Thúy Anh là một mắt xích quan trọng trong vụ án.
Nên tiến hành bắt tạm giam để tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương vừa phát hiện tại một cơ sở kinh doanh trên địa bàn có một số mặt hàng bánh trung thu không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Cụ thể vào ngày 26 tháng 9, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an huyện Gia Lộc đã làm việc và phát hiện cơ sở này kinh doanh một số mặt hàng bánh trung thu các loại có bao bì nhãn hiệu ghi chữ nước ngoài, không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.

Sau vụ ngộ độc thực phẩm của bánh mì Phượng tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam khiến cho 313 người nhập viện để điều trị, Chi cục Vệ sinh An toàn thực phẩm Quảng Nam vừa có thông báo kết luận về hành vi vi phạm và các hình thức xử phạt.
Tiệm bánh mì Phượng bị xử phạt hơn 110 triệu đồng và đình chỉ hoạt động từ 3 đến 5 tháng.
Kết quả lấy các mẫu lưu của cơ sở và mẫu có liên quan gửi kiểm nghiệm tại Viện Pasteur Nha Trang cho thấy có 7 mẫu dương tính với khuẩn Bacillus cereus sinh độc tố.
Các loại vi khuẩn này được phát hiện trong chả heo, thịt heo xíu, xíu mại, rau răm, xà lách, hành và dưa leo.
Đây cũng chính là nguyên nhân khiến cho 313 người bị ngộ độc thực phẩm vào.
Tháng 9 vừa qua, đại diện thanh tra Sở Y tế tỉnh Quảng Nam cho biết cơ sở bánh mì Phượng 2 tại thành phố Hội An đã vi phạm 5 quy định trong vệ sinh an toàn thực phẩm.
Những vi phạm này chưa đến mức truy cứu trách nhiệm hình sự.